Tầm cỡ quốc tế như Hội An và Quảng Nam thì chúng ta sẽ có một cơ hội rất là lớn khi mà Trung ương chính thức mở cửa cái thị trường này.
Lượng khách tăng đột biến dịp Tết Nguyên Đán, tuy nhiên Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đến hiện tại chưa nhận được bất kỳ cuộc gọi phản ánh của du khách về việc bị hàng quán chặt chém.
Hay khách sạn resort tự nâng giá, không có tình trạng trộm cắp, tai nạn giao thông.
Hay mất an ninh trật tự liên quan đến du khách.
Quảng Nam sẽ là địa phương tổ chức năm du lịch quốc gia 2000.
Và Hội An sẽ là một điểm nhấn với những chuỗi sự kiện đặc sắc.
Hy vọng rằng cùng với những tín hiệu tích cực trong những ngày đầu năm mới.
Và chuỗi sự kiện được tổ chức trong thời gian tiếp theo.
Thì du lịch Hội An nói riêng và Quảng Nam nói chung sẽ được hồi phục.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức.
Kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Từ ngày 8 tháng 2 năm 2022, Hà Nội cho phép 100% xe buýt hoạt động trở lại.
Sau một thời gian dài chạy giảm chuyến để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Các xe buýt được hoạt động với 100% công suất.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt và không thực hiện giãn cách.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu tăng cao đột biến đến các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sau kỳ nghỉ Tết của hành khách.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không không tập trung nguồn lực về tàu bay, tổ bay.
Để tăng chuyến trên các đường bay từ miền Bắc và miền Trung và miền Nam.
Trong đó tăng cường hơn 250 chuyến bay đến Tân Sơn Nhất.
Từ ngày 9 tháng 2, ngành đường sắt cũng áp dụng chính sách giảm giá vé.
Đối với hành khách đi tàu số lẻ chiều Hà Nội, Tp hcm sau Tết Nguyên đán 2024.
Theo đó, giảm 10% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ chạy các ngày từ ngày 9 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2 năm.
Giảm 20% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Giảm 30% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2 năm hai nghìn.
Trong tháng 1 năm 2022, kim ngạch xuất khẩu rau quả đạt 301 triệu đô la Mỹ, tăng mạnh tới 16.
So với con số 260 triệu đô la Mỹ của cùng kỳ năm.
Hoạt động xuất khẩu rau quả được các doanh nghiệp duy trì xuyên Tết Nguyên đán.
Những lô hàng xuất bán đi khắp các thị trường Mỹ, EU, Australia đã tạo nên kết quả ấn tượng cho ngành này ngay từ đầu năm.
thưa quý vị thị trường lao động trên cả nước vừa trải qua một năm hai nghìn hai mươi một đầy khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín

Bài toán giữ chân người lao động luôn là vướng mắc cần lời giải trong mọi lúc mọi nơi.
Để tránh thiếu hụt lao động sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, các doanh nghiệp đã thực hiện nhiều chính sách, lương thưởng và chế độ phúc lợi giúp người lao động yên tâm trở lại làm việc.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trong suốt năm 2021, hoạt động sản xuất của doanh nghiệp này bị ảnh hưởng rất nhiều do dịch bệnh COVID-19.
Bởi vậy, sau khi trở lại trạng thái bình thường mới, lực lượng lao động của doanh nghiệp có thiếu hụt để giữ chân được người lao động.
Giúp họ yên tâm trở lại làm việc, doanh nghiệp đã có những chính sách thiết thực hỗ trợ giúp nhân viên tăng thu nhập.
Bên mình cũng thực hiện chính sách 3T và thực hiện 5K.
Tức là bên mình cũng quán triệt cái vấn đề đó để mình tạo một cái môi trường làm việc là an toàn cho người lao động.
Và cái chính khi mà người lao động người ta cảm giác an toàn mà có công việc, có thu nhập thì đấy cũng là một cách để mà giữ được chân người lao động tốt nhất.
đấy kể cả như là cái việc mà ngày nễ tết như này mọi người về quê thì cái lượng nhân sự cũng có thể được giữ được
Về quê thì cái lượng nhân sự cũng có thể là có phần biến động.
Nhưng mà mình tin rằng với chính sách của bên mình thì là sẽ.
Công ty của em thì rất là tốt mà mọi sự quan tâm của các sếp cũng rất là ưu ái.
Chị em đi làm với nhau thì rất là có tình cảm.
Là cấp trên hiểu cấp dưới và cấp dưới cũng san sẻ những cái gì mà mình mong muốn.
Được cấp trên người ta chia sẻ cho thì bọn em đi làm rất là vui.
Mong muốn cho công ty của em là sẽ luôn luôn phát triển thật tốt trong cái năm 2022 này.
Và có rất nhiều chế độ để ưu đãi.
Đối với công nhân của bọn em.
Cũng giống như nhiều doanh nghiệp khác.
Doanh nghiệp này dù kinh tế năm 2021 gặp những khó khăn nhất định.
Với những nỗ lực cố gắng đảm bảo cuộc sống của nhân viên.
Cho đến nay, số lao động bị thiếu hụt đã được bổ sung.
Còn lại là những nhân viên đã gắn bó với doanh nghiệp lâu năm.
Ban lãnh đạo công ty có một cái nhận định về nhân sự rất là rõ ràng.
Quan điểm của các lãnh đạo là muốn đi nhanh thì đi một mình.
Mà muốn đi xa là phải đi chung.
Chính bởi cái tâm, cái đức trong kinh doanh như vậy.
Thì ban lãnh đạo công ty đã xây dựng một bộ máy nhân sự mà có thể gọi là rất ổn định.
Ngoài cái việc là chế độ đãi ngộ, môi trường làm việc tốt.
Thì còn phải làm sao mà xây dựng một văn hóa.
Để mỗi cán bộ công nhân viên đều là một thành viên.
Họ tự cảm nhận rằng là mình là một thành viên trong một cái tập thể gắn kết với nhau.
Người lao động đi làm để cuộc sống ổn định.
Bởi vậy, để giữ chân được người lao động gắn bó lâu dài.
Doanh nghiệp cần đảm bảo thu nhập nhất định cho nhân viên.
Đặc biệt là những chính sách tăng lương, tạo động lực cho người lao động làm việc.
Thưa quý vị, rõ ràng là điều người lao động cần nhất là sự quan tâm từ phía doanh nghiệp.
Dù ít hay nhiều, nhưng những giá trị từ món quà mà những doanh nghiệp dành cho nhân sự.
Chính là động lực để khích lệ họ cố gắng làm việc.
Tuy nhiên, bài toán giữ chân người lao động sau Tết còn cần lời giải từ nhiều phía.
Theo số liệu khảo sát mới nhất trên các trang tìm kiếm việc làm.
Có đến 78% người lao động khẳng định sẽ nghỉ việc.
Nếu như doanh nghiệp không có những chính sách phúc lợi về lương thưởng đối với họ trước và sau Tết Nguyên đán.
Họ đặt rất nhiều kỳ vọng vào các chế độ mà doanh nghiệp dành cho người lao động.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng đã vào cuộc đưa ra những giải pháp thiết thực giúp thị trường lao động sôi động trở lại.
Tình hình sản xuất hay tình hình phục hồi của thị trường lao động.
Cũng đang có những cái.
Nét khởi sắc, có thể thấy rằng là những cái hoạt động về phục hồi sản xuất trong các doanh nghiệp.
Hay là để phát triển kinh tế xã hội thủ đô thì nó sẽ diễn ra với tốc độ là nhanh chóng hơn.
Và từ đó thì cái thị trường lao động của chúng ta cũng sẽ có những cái nét khởi sắc rất là rõ ràng về nhu cầu tuyển dụng.
Hay là về những cái nguồn lao động tìm kiếm việc làm.
Thì ở đây thì cái nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp thì kể cả trong thời gian gần đây.
Sau khi mà chúng ta có những cái chính sách mới trong công tác phòng chống dịch.
Thì phải nói rằng là cái nhu cầu tuyển dụng ở Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội chúng tôi tiếp nhận được trên toàn hệ thống.
Thì cũng có những cái phần tăng hơn so với những thời gian trước.
Có thể nói là qua cái tiền thưởng thì động viên rất lớn cho người lao động.
Họ an tâm và gắn bó lâu dài với doanh nghiệp.
Kinh nghiệm nhiều năm thì cho rằng là nếu như cái doanh nghiệp nào mà không có cái điều kiện làm việc, chế độ tiền lương tiền thưởng không tốt.
Thì rất khó giữ chân được.
Người lao động. Đặc biệt cái thưởng Tết là còn là một cái sức thu hút những cái lao động.
Mà có thể là sau cái dịp nghỉ Tết thì cái lao động là giữ chân được cái người lao động.
Ngoài các chính sách phúc lợi thu hút người lao động quay trở lại làm việc.
Các doanh nghiệp cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan ở địa phương để cung cầu gặp nhau.
Kết nối cung cầu để đưa lao động quay trở lại. Bộ cũng đã đề xuất và ngay Bình Dương cũng đã có hỗ trợ.
Đấy là tiền nhà trọ cho công nhân khi lao động quay trở lại.
Khi bước vào giai đoạn bình thường mới, việc nỗ lực thực hiện các giải pháp đồng bộ.
Hỗ trợ phát triển thị trường lao động sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 là điều cần thiết.
Doanh nghiệp, người lao động cùng các cơ quan chức năng cần chung tay để có thể phát triển kinh tế mạnh mẽ nhất.
Mục tiêu quan trọng bây giờ là vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh, vừa hỗ trợ người lao động doanh nghiệp vượt qua khó khăn.